Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, từ 13 h 30 đến 15 h 30 vào các ngày 26 và 27 tháng 10.
Tức thứ Bảy và Chủ nhật tuần này, sẽ cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông qua đường hầm sông Sài Gòn.
Theo cả hai hướng lưu thông để phục vụ công tác diễn tập phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Theo đó, các phương tiện tham gia giao thông theo lộ trình thay thế hướng từ quận 1 sang quận 2 như sau.
Võ Văn Kiệt, Ký Con, Trần Hưng Đạo, Công trường Quách Thị Trang, Lê Lợi, Pasteur, Lý Tự Trọng, Tôn Đức Thắng.
Nguyễn Hữu Cảnh, cầu Thủ Thiêm, Nguyễn Cơ Thạch, Mai Chí Thọ.
Hướng từ quận 2 sang quận 1, Mai Chí Thọ, đường ven hồ trung tâm, Nguyễn Cơ Thạch, cầu Thủ Thiêm.
Nguyễn Hữu Cảnh, Lê Thánh Tôn, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Võ Văn Kiệt, hoạt động diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ tại đường hầm sông Sài Gòn là kế hoạch thường niên nhằm thực hiện công tác bảo đảm an ninh.
An toàn đường hầm, đồng thời kiểm tra đánh giá công tác chủ động phòng chống, xử lý kịp thời khi có sự cố cháy nổ xảy ra.